Tự kỷ là một rối loạn suốt đời.
Trong khi nhiều chú ý tập trung vào tỷ lệ trẻ tự kỷ gia tăng.
Người tự kỷ trưởng thành cũng tăng nhanh.
Nhưng chúng ta chưa sẵn sàng đối phó với những thách thức đặc biệt của cộng đồng này.
Một trong những lĩnh vực đang thiếu trầm trọng là công ăn việc làm cho người tự kỷ.
Theo một số ước tính, tỷ lệ thất nghiệp ở người tự kỷ vượt con số 90.
Vậy cơ hội việc làm cho người tự kỷ ở Việt Nam có là xa vời hay không?
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau của phóng viên truyền hình nhân dân. Bạn có hình dung đây là
Còn đây là những đồ dùng thông thường trở nên sống động khi được in thêm tranh của Nem và các bạn tự kỷ khác. Trong vòng 10 năm thì Tò He mới ra hai bộ sưu tập riêng và cả hai bộ sưu tập này thì đều là kết hợp với cả hai bạn tự kỷ. Một trong những sản phẩm trong bộ sưu tập của Tò He và Nem, các cái tranh nét của Nem.
Thì theo đánh giá của Tò He là có cái sự phá cách, sự sáng tạo, sự tự tin và các thể hiện các nội dung ở trong các bức tranh của Nem thì rất là độc đáo và cá tính.
Trong 11 năm hoạt động, Tò He là doanh nghiệp xã hội đầu tiên ở Việt Nam sử dụng sáng tạo của hơn 30 trẻ tự kỷ khắp cả nước.
Đưa vào sản phẩm mang lại lợi ích kinh tế cho người tự kỷ ở Việt Nam.
Nhưng liệu lựa chọn con đường kinh doanh với người tự kỷ có phải là một cách làm mạo hiểm hay không?
Chưa bao giờ đánh giá là việc chọn tự kỷ, chọn tranh của tự kỷ thì là mạo hiểm cả.
Tò he phải ngả mũ trước người tự kỷ.
Không bao giờ người tự kỷ bỏ dở cái công việc mình đang làm.
Bao giờ các bạn cũng sẽ làm hết cái việc mà bạn đang làm rồi xong rồi bạn mới làm sang việc khác.
Câu chuyện của Nem và Tò He là một cái minh chứng rất là cụ thể về cái khả năng đóng góp, cái giá trị của người tự kỷ cho xã hội.
Mình rất mong muốn là sau này thì sẽ có rất nhiều những cái trẻ tự kỷ khác có thể được đóng góp giá trị cho xã hội.
Số người tự kỷ bước vào tuổi trưởng thành, độ tuổi lao động đang ngày một nhiều hơn.
Dù khả năng giao tiếp hạn chế, nhưng những tố chất của người tự kỷ thì lại rất đáng nể.
Qua một số mô hình việc làm cho người tự kỷ trên thế giới đã kết luận.
Người tự kỷ hoàn toàn có khả năng lao động xuất sắc bởi sự thật thà, đam mê công việc và mức độ hoàn thành trên mức công việc được giao.
Chỉ cần nắm bắt được tinh thần, nâng đỡ sự khác biệt, tạo tương lai cho người tự kỷ.
những người sử dụng lao động ở việt nam hoàn toàn là người tự kỷ
Hoàn toàn có thể làm nên những kỳ tích cho cuộc đời của người tự kỷ.
Chính sách của Việt Nam cũng nên có một số các chính sách giống như nước ngoài để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Khi nhận những người khuyết tật hay người tự kỷ thì họ có một số những cái được ưu đãi gì đó.
Thì đó cũng là những cái động lực để thúc đẩy các doanh nghiệp vào cuộc trong các hoạt động hỗ trợ cho người tự kỷ.
Cơ hội việc làm cho người tự kỷ mới nghe thì có vẻ xa vời.
Nhưng thực sự, những điều đang diễn ra khiến chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng.
Người tự kỷ ở Việt Nam.
Có cuộc sống tốt hơn.
Cơ hội có việc làm nhiều hơn để đóng góp vào chuỗi lao động cho xã hội.